và nếu như sắp bén hơn trong những tình huống cuối cùng thì bàn thắng đã đến với westworld
Xanh vẫn tạo ra một thế trận tốt trước đối thủ. Về phía đội khách áo đen, họ chủ động chơi chắc bên phần sân nhà, chờ cơ hội phản công. Và nếu như sắc bén hơn trong những tình huống cuối cùng thì bàn thắng đã đến với West Brom. Sau hiệp 1 không thể tìm được đường vào khung thành của nhau.
Sang hiệp 2, Chelsea gia tăng sức ép lên khung thành của Foster.
Và hàng thủ của đội khách cũng chỉ trụ vững được đến phút 76.
Diego Costa với pha cướp bóng và thoát xuống rất dũng mãnh.
Trước khi tung ra cú dứt điểm bằng lòng trong chân trái uy lực, khai thông bế tắc trận đấu.
Khoảng thời gian còn lại, Chelsea thi đấu nhàn nhã.
Nhưng vẫn bảo toàn chiến thắng tối thiểu 1-0.
Và duy trì trận thắng thứ 10 liên tiếp tại Premier League.
Cũng như ngôi đầu bảng xếp hạng và hơn đội nhì bảng Arsenal 3 điểm.
Chuyển sang những diễn biến của vòng 15 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha.
Vừa mới trở về đấu trường quốc nội sau trận hòa trên đất Pháp trước Lyon.
Tại lượt trận cuối vòng bảng UEFA Champions League.
Sevilla tiếp tục phải làm khách trên sân của Celta Vigo.
Phải thi đấu xa nhà nhưng Sevilla không gặp quá nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm bàn thắng.
Sau hiệp 1 không thể khoan thủng mảnh lưới của đội chủ nhà.
Ngay đầu hiệp 2, Iborra đã lập công để khai thông bế tắc cho đoàn quân của Sampaoli.
Hưng phấn lên cao, đội khách tiếp tục gia tăng sức ép lên khung thành của Celta Vigo.
Trước những cơ hội mà đối thủ tạo ra.
Hàng phòng ngự của đội chủ nhà tiếp tục phải vào lưới nhận bóng lần thứ hai ở phút 84.
Người ghi bàn tiếp tục là Ibora.
Chưa dừng lại ở đó, trước khi trận đấu khép lại.
Tiền vệ vào sân từ băng ghế dự bị Ibura.
Hoàn tất ngày thi đấu chói sáng của mình bằng pha lập công thứ ba ở trận đấu này.
Thắng chung cuộc 3 sao, Sevilla củng cố vững chắc vị trí thứ ba trên bảng xếp hạng với 30 điểm.
Vòng 17 giải vô địch quốc gia Pháp diễn ra tối qua.
Chứng kiến cuộc đối đầu hấp dẫn giữa hai đội bóng đang bám đuổi nhau trên bảng xếp hạng.
Với lợi thế sân nhà, Lyon là những người nhập cuộc tốt hơn.
Và tạo được nhiều cơ hội.
Phút 28, nhận đường căng ngang của Gezan.
Tung cú dứt điểm gọn gàng.
Đưa đội chủ nhà vượt lên dẫn trước.
Sau bàn thắng, đoàn quân của huấn luyện viên Genesio.
Tiếp tục là những người kiểm soát thế trận.
Tuy nhiên, hiệp 1 đã khép lại mà không có thêm bàn thắng nào được ghi.
Sau giờ nghỉ, Lyon chủ động chơi chậm để bảo toàn thành quả.
Trong khi đó, đội khách đẩy cao đội hình tìm kiếm bàn gỡ.
Do vậy, chiếc thẻ đỏ của Bensebaini.
Ở phút thứ 72.
Đã khiến hy vọng có điểm trong trận đấu này của Rennes chấm dứt.
Thi đấu với 10 người.
Các học trò huấn luyện viên Gokup.
Đã không thể làm được gì trước hàng phòng ngự vững chắc của đội chủ nhà.
Và đành chấp nhận thất bại với tỷ số tối thiểu.
Thắng chung cuộc 1-0.
Olympique Lyon đã vượt qua chính đối thủ.
Để chiếm vị trí thứ tư.
Với 28 điểm sau 17 vòng đấu.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.